Tại thành phố Thủ Đức, lực lượng chức năng đang truy vết sàng lọc những người liên quan đến nam học sinh lớp 8.
Trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản vừa được phát hiện dương tính với Covid-19.
Ca dương tính này là em học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản, phường Phước Long A.
Tp Thủ Đức, em ngụ ở đường 385 khu phố 6, phường Tăng Nhân Phú A.
Trước đó, em này từng đến sảnh lớn của trường nhận phần thưởng cuối năm học vào chiều ngày 27 tháng 5.
Hiện nhà trường đã thông báo cho các phụ huynh, học sinh, giáo viên, nhân viên làm việc tại trường.
Qua xác minh có 9 trường hợp F1 tiếp xúc gần với học sinh này, gồm giáo viên chủ nhiệm và 8 bạn học.
Tất cả đều được xét nghiệm và cách ly theo quy định.